Ngày 9 tháng 12, Hội đồng Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức khai mạc kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân tỉnh khóa 16, nhiệm kỳ
Đại tướng Đỗ Bá Tị, Phó Chủ tịch Quốc hội dự và phát biểu chỉ đạo tại phiên họp.
Phát biểu tại kỳ họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đề nghị việc kiện toàn, sắp xếp lại tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Phải bám sát các chỉ đạo của Trung ương, khẩn trương hoàn thiện đề án sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã của tỉnh.
Tăng cường công tác phối hợp giữa các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương để tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 17.
Trong đó công tác nhân sự cho Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm ký 2021-2026, tập trung giữ vững quốc phòng an ninh.
Trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường thuận lợi cho phát triển kinh tế.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã trồng cây lưu niệm tại trụ sở Hội đồng Nhân dân tỉnh Hòa Bình.